Liên quan đến hoạt động vận tải đường sắt theo kế hoạch lấy ý kiến các địa phương.
Cục Đường sắt của Bộ Giao thông và Vận tải thực hiện dự kiến chạy lại tàu khách từ ngày 7 tháng 10 tới.
Nhưng ngày nay chưa thể thực hiện do chỉ có 3 trên 24 địa phương có văn bản trả lời.
Tổng giám đốc Tổng công ty Đường sắt khẳng định đường sắt đã chuẩn bị sẵn sàng về nhân lực.
Phương tiện và các điều kiện về phòng chống dịch theo quy định để mở lại tàu khách khi được phép.
Trước mắt mở lại tàu khách chủ yếu để phục vụ an sinh, chưa tính đến lãi.
Theo Cục Đường sắt, cơ quan này sẽ gia hạn lấy ý kiến địa phương về mở lại tàu khách ngày 13 tháng 10.
Trước đó hạn lấy ý kiến là ngày 5 tháng 10.
Sau đó, Cục Đường sắt sẽ hoàn thiện lại kế hoạch chạy tàu khách dự kiến trình Bộ Giao thông Vận tải.
Muộn nhất là 15 tháng 10 để Bộ báo cáo với Chính phủ.